hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quân đội Israel nêu rõ, lực lượng này đã tiến hành rà soát khu vực trên vào sáng cùng ngày.
Sau khi triển khai chiến dịch trên không và trên bộ vào tối mùng 6 tháng 5 tại một phần phía đông thành phố Rafah.
Cùng ngày, quân đội Israel thông báo cửa khẩu Kerem Salum do Israel kiểm soát cũng đã đóng cửa vì lý do an ninh.
Và sẽ hoạt động trở lại khi điều kiện an ninh cho phép.
Trong một thông báo, cơ quan quản lý cửa khẩu và biên giới Gaza đã xác nhận thông tin trên.
Cơ quan này cho biết thêm, mọi hoạt động đi lại và vận chuyển hàng cứu trợ tại hai cửa khẩu này đều bị dừng.
Trong suốt 7 tháng diễn ra cuộc xung đột, Rafah, cửa khẩu duy nhất không nằm dưới sự kiểm soát của Israel.
Được coi là tuyến đường huyết mạch chính dẫn ra thế giới bên ngoài đối với 2,3 triệu người Palestine ở Gaza.
Cho phép vận chuyển hàng cứu trợ và bệnh nhân ra khỏi Gaza đến các cơ sở điều trị bên ngoài vùng lãnh thổ này.
Các quan chức y tế Palestine cho biết xe tăng và máy bay của Israel đã tấn công một số khu vực ở Rafah.
trong đêm hôm nay

Trong khi đó, người dân Palestine cho biết xe tăng của Israel còn pháo kích các khu vực Đông Beit Lahia, Jabalia và Beit Hanun ở phía bắc dải Gaza.
Israel cũng thả truyền đơn tại Gaza với nội dung cảnh báo người dân rời khỏi các khu vực ở phía đông Rafah.
Theo quân đội Israel, hầu hết người dân và một số tổ chức quốc tế đã sơ tán khỏi khu vực phía đông Rafah.
Lực lượng này cho biết đã bắn hạ khoảng 20 máy bay chiến đấu và tìm thấy ba đường hầm.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lâm Kiếm hối thúc Israel ngừng tấn công Rafah sau khi quân đội Israel xác nhận đã kiểm soát hoạt động của phía Palestine tại cửa khẩu biên giới Rafah.
Theo người phát ngôn này, Bắc Kinh bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Israel lên kế hoạch triển khai chiến dịch quân sự trên bộ tại Rafah.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhận định rằng chiến tranh và bạo lực về cơ bản không thể giải quyết được vấn đề và không thể mang lại an ninh thực sự.
Ngày 6 tháng 5, theo các quan chức Israel.
Quân đội nước này đã bắt đầu tấn công các mục tiêu tại phía đông của thành phố Rafah ở Gaza, chỉ vài giờ sau khi Hamas tuyên bố chấp nhận đề xuất ngừng bắn của các nhà trung gian hòa giải Ai Cập và Qatar trong cùng ngày.
Trong một tuyên bố, văn phòng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nêu rõ.
Nội các chiến tranh đã quyết định sẽ tiếp tục hoạt động ở Rafah để gây áp lực quân sự lên Hamas nhằm thúc đẩy việc thả con tin và đạt được mục tiêu khác của cuộc chiến.
Ngay sau đó, trong một thông báo đăng tải trên mạng xã hội X.
Người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel Daniel Hagari thông báo.
Các lực lượng Israel hiện đang tấn công và hoạt động nhằm vào các mục tiêu của Hamas một cách có chủ đích ở đông Rafah.
Diễn biến trên diễn ra ngay sau khi ông Ismail Haniyeh, người đứng đầu bộ chính trị của phong trào Hamas.
đã có cuộc điện đàm với Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia Ai Cập Abbas Kamel và Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani.
để thông báo về việc phong trào này chấp nhận đề xuất ngừng bắn mà các nhà hòa giải Ai Cập và Qatar đưa ra.
Trong tuyên bố được đăng trên trang web chính thức.
Hamas cho hay, ông Ismail Haniyeh, người đứng đầu bộ chính trị của phong trào Hamas.
đã thực hiện cuộc điện đàm với Thủ tướng Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani và Bộ trưởng Tình báo Ai Cập, ông Abbas Kamel.
để thông báo việc Hamas chấp thuận đề xuất của hai nước này về việc ngừng bắn.
Tuyên bố của ông Ismail Haniyeh diễn ra sau khi Israel ra lệnh sơ tán người Palestine ra khỏi khu vực phía đông Rafah vào sáng ngày 6 tháng 5.
Đồng thời tiến hành không kích khoảng 50 mục tiêu tại khu vực này.
Báo hiệu một cuộc tấn công bộ binh quy mô lớn tại Rafah.
Việc sơ tán tập trung vào một vài quận ngoại vi của Rafah và những người sơ tán được chuyển đến các thành phố lều trại ở Khan Yunis gần đó và Al-Muwasi.
Phản ứng trước động thái mới nhất của Hamas, văn phòng của Thủ tướng Netanyahu cho hay Israel sẽ cử một phái đoàn đến gặp các nhà hòa giải để thảo luận về đề xuất ngừng bắn được Hamas chấp nhận.
Mặc dù đề xuất đó khác xa với các yêu cầu của Israel.
Các quan chức cấp cao của Israel tối ngày 6 tháng 5 nói rằng đề xuất ngừng bắn của Ai Cập và Qatar được Hamas chấp thuận không có ý kiến từ phía Israel, do đó đây là điều không thể chấp nhận được.
Ngay sau khi Israel ban bố lệnh sơ tán dân thường ra khỏi khu vực phía đông Rafah, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Aboul Gheit kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Mỹ và các đồng minh phương Tây của Israel ngăn chặn không để bạo lực leo thang hơn nữa.
Trong khi đó, đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell, Bộ Ngoại giao Đức và Bộ Ngoại giao Pháp đều lên tiếng phản đối lệnh sơ tán của Israel, kêu gọi nước này không mở cuộc tấn công trên bộ vào Rafah.
Trong bài đăng trên mạng xã hội X, ông Borrell viết, lệnh sơ tán của Israel đối với dân thường ở Rafah báo hiệu điều tồi tệ nhất, thêm chiến tranh và nạn đói. Điều đó là không thể chấp nhận được. Israel phải từ bỏ kế hoạch tấn công trên bộ.
Ông Borrell cũng cho rằng EU cùng cộng đồng quốc tế có thể và phải hành động để ngăn chặn kịch bản như vậy.
Trước đó ngày 4 tháng 5, dẫn lời một quan chức Israel, đài ACB News cho biết Tel Aviv sẽ không đồng ý chấm dứt chiến tranh với lực lượng phong trào Hồi giáo Hamas như một phần của bất kỳ thỏa thuận tiềm năng nào.
Quan chức trên được cho là nắm rõ các cuộc đàm phán đang diễn ra đã nhận định. Trái ngược với những thông tin đang lan truyền, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Israel sẽ không đồng ý chấm dứt chiến tranh như một phần của thỏa thuận trả tự do cho các con tin. Như quyết định của cấp trên, lực lượng phòng vệ Israel sẽ